Thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Trong đó nổi lên một số đối tượng với hành vi trộm cắp vặt nhưng hậu quả để khắc phục tài sản là rất lớn.
Đặc biệt vào thời điểm cuối năm, loại tội phạm này hoạt động càng phức tạp hơn.
Người dân cần nêu cao cảnh giác, phòng ngừa, bảo vệ tài sản.
Đây là số tăng vật trong vụ trộm dây cắp điện do đối tượng Khuất Văn Tân và Tạ Văn Dũng.
Đều trú tại xã Thống Nhất, thành phố Hạ Long gây ra.
Để thực hiện được hành vi, các đối tượng chuẩn bị kìm cộng lực, bao tải và các vật thiết yếu.
Đến những chỗ không có người thì cắt các đoạn dây cáp chạy nổi trên mặt đất.
Thậm chí chúng còn lần theo các loại dây ngầm để cắt và lấy lõi đồng đem bán. Về cái tội trộm cắp tài sản công cộng thì ở trên địa bàn chúng tôi thì vừa qua nó cũng đã nổi.
Tình trạng là các đối tượng trộm cắp dây cáp điện, nó liên quan đến trộm cắp ở các cái bãi đất trống, các cái khu dự án dân cư chưa đi vào ở và cái đường điện đang chờ. Thì là các đối tượng lợi dụng những cái tình trạng là không có ai trông coi này và sử dụng xẻng rồi đào các cái dây điện từ đó lên để cắt và bán.
Vì cái đặc điểm của tài sản này rất dễ tiêu thụ ở các điểm phế liệu. Thế nhưng mà cái thiệt hại để mà khắc phục thì nó rất là lớn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Nông Văn Huấn, sinh năm 1990.
Thường trú tại thành phố Hạ Long với tội danh trộm cắp tài sản.
Để có tiền tiêu xài, Huấn đã điều khiển xe máy đi lang thang tìm sơ hở để trộm cắp.
Khi thấy nhiều khung sắt hình hộp tại quầy bar trong bãi tắm Sun World thuộc khu vực phường Bãi Cháy.
Huấn thấy không có người nên lấy tài sản buộc lên xe máy định tẩu tán.
Thì bị lực lượng công an phát hiện.
Tại cơ quan công an, Huấn đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Theo thống kê của công an thành phố Hạ Long.
Từ đầu năm 2021 đến nay, cơ quan điều tra đã tiến hành làm rõ trên 50 vụ liên quan đến tội phạm trộm cắp.
Hầu hết đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp ở lứa tuổi thanh thiếu niên.
Thiếu tu dưỡng đạo đức, lười lao động hoặc nghiện ma túy, nghiện game.
Mặc dù là do cái ảnh hưởng của dịch Covid.
Nhưng mà vẫn còn một số loại tội phạm diễn biến cũng còn phức tạp.
Ví dụ như là khi hoạt động của tội phạm trộm cắp tài sản.
Thì về tất cả các phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Thì chúng tôi đều có những cập nhật và thông báo kịp thời.
Đến từng tổ dân, khu phố và đến tất cả các cơ quan doanh nghiệp đóng trên địa bàn.
Và tập trung triển khai đồng bộ.
Các biện pháp trong cái việc kết hợp giữa phòng ngừa xã hội với lại phòng ngừa nghiệp vụ.
Do vậy là đã phát huy được sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Và được sự đồng tình của quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Lực lượng cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long nhận định.
Trong thời gian tới, nhất là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Tình hình tội phạm trộm cắp tài sản sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp.
Với phương thức thủ đoạn hoạt động tinh vi, liều lĩnh hơn.
Trộm cắp có tổ chức.
Lực lượng công an thành phố Hạ Long sẽ tăng cường công tác bám địa bàn.
Quản lý đối tượng, tuy nhiên mỗi người dân cũng cần nâng cao cảnh giác.
Chủ động bảo vệ tài sản của mình.
Từ ngày 15 tháng 11, mưa lớn ở khu vực từ Thừa Thiên Huế.
Đến Khánh Hòa diễn biến phức tạp và có khả năng kéo dài.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của mưa lũ.
Văn phòng Bộ Công an đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Công an các đơn vị địa phương triển khai thực hiện một số nội dung sau đây.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an.
Và chính quyền địa phương về công tác ứng phó thiên tai trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Theo dõi sát diễn biến của mưa lũ trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp theo phương châm 4 tại chỗ.
Phối hợp thực hiện tốt công tác tuyên truyền về bảo đảm an toàn cho nhân dân.
Tại các khu vực có nguy cơ bị ngập lụt chia cắt và công tác triển khai ứng phó của lực lượng công an nhân dân.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện, trang thiết bị để hỗ trợ địa phương sơ tán nhân dân.
Cứu hộ cứu nạn, khắc phục hậu quả thiên tai, mưa lũ, vệ sinh môi trường.
Phòng chống dịch bệnh khi có yêu cầu, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
An toàn về người, tài sản của nhân dân, chủ động phương án phối hợp với các ngành.
Các lực lượng ứng phó với tình huống lũ quét, sạt lở đất.
Tập trung bảo đảm an toàn về tính mạng, sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ.
Phòng chống thiên tai dịch bệnh và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc.
Các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân. 4.
Bố trí lực lượng tổ chức hướng dẫn phân luồng, kiểm soát giao thông tại các ngầm tràn.
Tuyến đường bị ngập lụt chia cắt khi có mưa lũ, sẵn sàng vật tư phương tiện để khắc phục sự cố.
Bảo đảm giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Kiên quyết không cho người và phương tiện di chuyển khi không bảo đảm an toàn.
Các đơn vị chức năng của bộ sẵn sàng lực lượng, phương tiện, vật tư và các điều kiện cần thiết khác.
Để kịp thời chi viện cho các địa phương trong trường hợp bị ảnh hưởng nặng nề do mưa lũ.
Có phương án bảo đảm thông tin liên lạc, phục vụ công tác chỉ huy.
Điều hành trong ứng phó với thiên tai, tổ chức tìm kiếm cứu nạn.
Những ngày qua, dịch Covid-19 lại có diễn biến phức tạp tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Tại thủ đô Hà Nội trong hai ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 11.
Phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm đã ghi nhận thêm nhiều ca mắc mới.
Do vậy, quận Nam Từ Liêm đã ra quyết định xác định khu vực cách ly y tế.
Tại ba tổ dân phố số 1, tổ dân phố số 5, tổ dân phố số 6, phường Phú Đô.
Kể từ 18 h ngày 8 tháng 11 đến 18 h ngày 22 tháng 11.
Ngay trong tối ngày hôm qua, Chủ tịch UBND quận Nam Từ Liêm đã đi kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Tại phường Phú Đô, yêu cầu phường kích hoạt lại toàn bộ các đơn vị và cơ quan.
Liên quan đến tổ đội, đơn vị về phòng chống dịch, đồng thời thể chế bằng toàn bộ các văn bản pháp lý.
Chuyển sang thông tin khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức giả danh cán bộ ngân hàng xảy ra tại thành phố Hà Nội và một số địa phương.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can đối với Lê Tú Quang.
Sinh năm 1992, trú tại Thường Tín, Hà Nội.
Bản thân không phải nhân viên ngân hàng, Quang đã mạo danh một người tên là Nguyễn Đình Hoan.
Để gọi điện trao đổi giới thiệu các gói vay ngân hàng với những người có nhu cầu vay vốn.
Mà không cần đến ngân hàng, không cần thế chấp tài sản và không lãi suất.
Đồng ý với mức chi phí do Quang đưa ra, người vay sẽ chuyển tiền phí cho Quang.
Sau đó bị Quang chiếm đoạt toàn bộ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thông báo tìm người bị hại liên quan đến hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của Lê Tú Quang, đề nghị liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Địa chỉ số 497 đường Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Nam, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
điều tra viên thụ lý là đồng chí cấn văn hùng số điện thoại chín trăm sáu mươi tám tám trăm linh chín hai trăm tám mươi tám
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự.

An thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Quang Tuyên.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Phong 2, xã Kiến Thiết, huyện Tiên Lãng.
Thành phố Hải Phòng về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường thủy.
Công an huyện Thủy Nguyên thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Mạnh.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại đội 1 thôn Nam Hải, xã Nghĩa Hải, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Nguyễn Thị Mai, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Tiên Lãng, huyện Tiên Lãng.
Thành phố Hải Phòng, phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình, kích thước 0,1 x 0,5 cm, cách 0,3 cm trên sau đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.